Xúc động với lòng dũng cảm trách nhiệm của các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp đã cứu giúp và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho các cháu học sinh trong khi lũ về nhanh gây ngập lụt nghiêm trọng tại trường.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa gửi thư khen các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trong thư, Thủ tướng viết: "Tôi rất xúc động được biết tin trong ngày 13 tháng 12 năm 2016, với lòng dũng cảm, trách nhiệm và tình người sâu sắc.
Các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp và người dân địa phương đã cứu giúp và bảo vệ an toàn tuyệt đối cho các cháu học sinh trong khi lũ về nhanh, gây ngập lụt nghiêm trọng tại trường.
Thật cảm động trước suy nghĩ của các cô giáo, thà cô chết chứ không để trò chết.
Thay mặt chính phủ, tôi gửi lời biểu dương khen ngợi các cô giáo trường mầm non xã An Hiệp và người dân địa phương đã tham gia cứu giúp các cháu.
Mưa lớn nhiều ngày liên tiếp, đến 12 giờ ngày 13 tháng 12, khi vừa cho cháu ăn.
Chưa xong cũng là lúc mưa càng nặng hạt, nước lũ tràn xối xả vào trường mầm non An Hiệp.
Bị lũ phong tỏa đột ngột, các giáo viên của trường gọi điện thoại cho phụ huynh để đón các cháu về.
Tuy nhiên, còn 17 em và 4 giáo viên bị mắc kẹt tại phòng học vì đường vào trường ngập sâu trong nước lũ.
Không thể tự thoát khỏi vòng vây của lũ dữ ngày càng lên cao đột biến, ngập phòng học gần 2 mét.
Các cô giáo đã nhanh trí kê bàn ghế để các cháu đu vào song cửa sổ lớp học và cho một số cháu đu lên người mình để tránh lũ.
Đồng thời gọi điện thoại liên lạc với người thân, kêu cứu người dân xung quanh và các lực lượng cứu hộ.
Phụ huynh là đón rước cháu là được 18 cháu, còn lại là 17.

Trước tình hình quá nguy cấp, một số thanh niên địa phương đã không sợ nguy hiểm.
Bơi vào trường, lấy mái che khu vui chơi trẻ em bằng sắt.
Có hình thú nóc nhà như cái thúng đi biển và thùng xốp trong trường cho các em ngồi vào.
Đưa các em ra ngoài an toàn.
Tình hình là nước lớn nên là mấy em nó ra không được nên là mắc kẹt ở trong phòng.
Nên là mấy anh em là năm sáu anh em đã cùng xúm nhau bơi vào bên trong phòng như đưa từng em ra.
Chủ yếu là lo tính mạng của mọi người là đảm bảo là an toàn là tốt.
Ghi nhận hành động dũng cảm của các thanh niên, Tỉnh đoàn và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Phú Yên.
Đã tuyên dương tặng bằng khen đột xuất cho 7 thanh niên có thành tích xuất sắc trong công tác tham gia cứu nạn cứu hộ.
Các cô và trò trường mầm non An Hiệp gồm Bùi Xuân Đồng, Nguyễn Xuân Luân, Trần Quốc Hận.
Tô Giang Lam, Võ Văn Đức, Tô Hoài, Nguyễn Văn An đều thường trú tại xã An Hiệp, huyện Tuy An.